Sốt xuất huyết bùng phát ở nhiều địa phương thuộc huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị với hàng chục ca mắc bệnh.
Nhằm nhanh chóng dập dịch, hạn chế lây lan trên diện rộng, Sở Y tế tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các cơ sở y tế.
Các xã thị trấn trên địa bàn triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đến nay tổng số ca sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn huyện Triệu Phong là 63 ca với 16 trên 19 xã thị trấn có bệnh nhân.
Riêng trong tháng 9 ghi nhận 36 ca sốt xuất huyết.
Tại thôn Lưỡng Kim, xã Triệu Phước có 16 ca mắc bệnh chưa qua 14 ngày và tại thôn Bồ Bản, xã Triệu Trạch có 2 ca mắc bệnh mới 5 ngày.
Hiện nay tình hình thời tiết mưa nắng là yếu tố cho côn trùng phát triển mạnh nên nguy cơ bùng phát dịch trên diện rộng là rất lớn.
Trước tình hình trên, huyện Triệu Phong đã chỉ đạo các ngành y tế, các xã, thị trấn triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Như tổ chức chiến dịch truyền thông đến toàn thể nhân dân và từng hộ gia đình thực hiện các biện pháp loại trừ loang quăng.
Diệt muỗi triệt để và phát quang bụi rậm, giám sát chặt chẽ các ca mắc bệnh để xử lý kịp thời.
Điều tra chỉ số côn trùng và phun hóa chất chủ động diệt muỗi gây sốt xuất huyết.
Nếu phát hiện bệnh nhân có triệu chứng nghi bệnh sốt xuất huyết phải chuyển ngay đến các cơ sở y tế để điều trị.